Xin kính chào quý vị khán giả. Đây là kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, ngay sau khi nghi phạm bị bắt ở chuồng lợn trong ngôi nhà bỏ hoang cách nhà 200 mét.
Mới nhất, người dân sống xung quanh nhà của nghi phạm đã tỏ ra rất bất ngờ khi biết về sự việc.
Tuy nhiên, nhiều thông tin khác lại cho biết nghi phạm đã từng rút dao dọa chém người ở chợ.
Người dân nói rằng sáng nay khi Hà bị bắt ở ngôi nhà hoang, họ cảm thấy vô cùng bất ngờ.
Như vậy, sau 12 giờ đồng hồ kể từ khi vụ án xảy ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã điều tra làm rõ và bắt giữ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Bà T, chủ của căn nhà mà Hà đã lẩn trốn cho biết, căn nhà này là nơi thờ tự nên thường ngày không có người ở.
Khu vực nữ nghi phạm ngủ qua đêm dùng để làm kho chứa củi. Mọi ngày.
Bà T vẫn qua căn nhà này lấy củi.
Bà Tê lo lắng kể lại.
Khi biết tin, tôi sợ hết hồn, vì nếu không bắt được nghi phạm thì rất có thể khi tôi ra lấy củi mà trông thấy thì không biết sẽ như thế nào.
Người phụ nữ này nói rằng, khi hay tin Hà ẩn náu tại ngay nhà hoang của nhà mình đã khiến bà cảm thấy rất sợ hãi.
Bởi khi bà ra lấy củi, rất có thể sẽ gặp nguy hiểm.
Một số người dân trong khu vực cũng cho biết.
Phạm Thị Hà đã từng rút dao dọa chém một tiểu thương ở ngoài chợ vì xích mích khi mua bán.
Người dân nói rằng, sáng nay Hà bị bắt ở ngôi nhà hoang, họ cảm thấy vô cùng bất ngờ.
Nhiều người nghĩ rằng nữ nghi phạm đã cao chạy xa bay.
Họ không thể ngờ rằng một người phụ nữ tưởng như chân yếu tay mềm lại có thể gây án manh động đến như vậy.
Công an tỉnh Bắc Giang đang điều tra làm rõ vụ giết người xảy ra ngày 11 tháng 4 tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Khoảng 22 h ngày mười một tháng bốn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã tiếp nhận tin báo của Công an huyện Tân Yên về việc vào tối cùng ngày.
Tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam.
Chị Dương Thị TM đã bị Phạm Thị Hà dùng dao chém nhiều nhát, bị thương nặng, tử vong trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Hà đã vứt hung khí lại hiện trường bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã chủ trì phối hợp với Công an huyện Tân Yên và các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh điều tra truy bắt đối tượng.
Và làm rõ nguyên nhân vụ án.
Theo Công an Bắc Giang, hiện nay trên một số trang mạng xã hội lan truyền các thông tin chưa được kiểm chứng về nguyên nhân của vụ việc.
Mối quan hệ giữa đối tượng và nạn nhân, cũng như tình trạng sức khỏe tâm thần của đối tượng, gây hoang mang trong dư luận.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Bắc Giang đề nghị người dân không chia sẻ những nội dung trên.
Sáng 12 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự đã chủ trì, phối hợp cùng các lực lượng nghiệp vụ đã bắt giữ thành công Phạm Thị Hà.
38 tuổi, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, khi ả đang lẩn trốn tại một khu nhà hoang thuộc thị trấn Nhã Nam.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phạm Thị Hà đã khai nhận về hành vi phạm tội của bản thân.
Sau khi sát hại chị Dương Thị TM, 25 tuổi, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, chủ shop quần áo.
Trong quá trình lẩn trốn, Hà đã sử dụng thuốc diệt chuột để tự tử nhưng không thành.
Tại cơ quan công an, Phạm Thị Hà khai nhận bản thân và chủ shop quần áo GTTM, 25 tuổi, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, không hề có mâu thuẫn, thù hằn cá nhân.
Cô ta từng mua quần áo ở shop của chị M nhưng không vừa ý nên chiều tối 11 tháng 4, Hà đã quay trở lại shop và yêu cầu được đổi quần áo.
Song chị M không đồng ý.
Hai người lời qua tiếng lại, rồi Hà bất ngờ dùng dao chém nhiều nhát khiến chị M tử vong vào tối ngày 11 tháng 4.
Gây án xong, Hà bỏ lại hung khí tại hiện trường và bỏ trốn.
Cơ quan công an cho hay Hà không có biểu hiện bệnh lý về tâm thần như tin đồn trên mạng xã hội.
Được biết, Hà chưa lập gia đình, làm nghề tự do. Hà và nạn nhân ở cùng tổ dân phố.
Người dân bàng hoàng kể lại thời điểm chủ shop quần áo bị sát hại. Tưởng đánh ghen vì trời quá tối, khi phát hiện ra thì đã quá muộn.
Mới nhất vào chiều ngày 12 tháng 4.
Gia đình đang tổ chức lễ an táng cho cô gái trẻ GTTM, sinh năm 1997, là chủ shop quần áo ở tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang, bị sát hại vào tối 11 tháng 4.
Theo lời bà L, một người thân trong họ với nạn nhân cho biết, tối ngày 11 tháng 4, nhà cũng là shop quần áo của M đã bị mất nước nên M vào nhà bà ngoại ở gần đó để sinh hoạt.
Quãng đường không xa nhưng còn ngõ vào nhà lại vắng. Thời điểm.
Hơn 20 giờ cũng đã ít người qua lại. Khi M đến gần nhà bà thì bất ngờ bị Hà dùng dao tấn công. Một người hàng xóm vì trời tối không quan sát kỹ còn tưởng là đánh ghen. Khi phát hiện ra đã chi hô thì Hà cũng đã nhanh chóng tẩu thoát. Cô gái trẻ bị mất nhiều máu và tử vong sau đó không lâu.
người thân cho hay ngay tại hiện trường có một ao nước tôi nghĩ h định ném con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng
người thân cho hay ngay tại hiện trường có một ao nước tôi nghĩ h định ném con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xuống đó để hủy vật chứng nhưng con dao xu
Đó, nhiều người dù không biết nạn nhân cũng đã gửi những lời chia buồn đến cô gái xấu số.
Quý vị có suy nghĩ gì về hành động, hành vi và lời khai máu lạnh của đối tượng Hà?
Cuối cùng thì nữ nghi phạm sát hại nữ chủ shop ở Bắc Giang sẽ phải đối diện với mức án như thế nào?
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị khán giả những tin tức tiếp theo.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại